Cứu thương bên ngoài bệnh viện Al-Shifa, cơ sở y tế lớn nhất ở Gaza. Quân đội Israel đã lên tiếng thừa nhận đứng đằng sau vụ tấn công này. Theo phía Israel, tại thời điểm xảy ra vụ tấn công, chiếc xe này được các tay súng Hamas sử dụng ở khu vực gần chiến sự. Trong khi đó, giới chức y tế Palestine ở Gaza cho biết chiếc xe cứu thương gặp nạn khi đang vận chuyển những người bị thương từ thành phố Gaza đến phía cửa khẩu Rafah ở phía nam.
Tổ chức Y tế Thế giới đã ra tuyên bố bày tỏ hoàn toàn sốc trước vụ tấn công của phía Israel, đồng thời khẳng định bệnh nhân, nhân viên y tế, cơ sở vật chất và xe cứu thương phải luôn luôn được bảo vệ.
Liên quan đến cuộc xung đột Hamas-Israel, trong một phát biểu vào ngày 3 tháng 11, thủ lĩnh Hezbollah Hassan Nasrallah cho biết lực lượng của ông sẽ tiếp tục các cuộc giao tranh với quân đội Israel. الذي يتوقع أو يطالب باستقرار سريعا.
Cho đến khi Hamas giành được chiến thắng ở Gaza. Ông Nasrallah cảnh báo Israel sẽ phạm sai lầm khi tấn công vào Liban.
Theo ông, trong những ngày tới, lực lượng này sẽ có thêm nhiều hành động nhằm vào Israel trên mọi mặt trận. لكن لو نظرنا إلى ما يجري على الحدود بموضوعية.
Bài phát biểu của Nasrallah là bài phát biểu đầu tiên của ông kể từ khi lực lượng thánh chiến Hamas phát động cuộc tấn công bất ngờ vào Israel vào ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Jordani cho biết, Ngoại trưởng nước này và các nước Ả Rập Xê Út, Qatar, Ai Cập và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
UAE sẽ gặp người đồng cấp Mỹ Antony Blinken trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 11, để thảo luận về việc thúc đẩy một lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Tuyên bố cho biết cuộc gặp sẽ diễn ra tại thủ đô Amman của Jordani với sự tham dự của cả Tổng thư ký Ban chấp hành Tổ chức Giải phóng Palestine PLO.
Theo lịch trình, các nhà ngoại giao hàng đầu Ả Rập sẽ tiến hành cuộc họp điều phối trước khi bước vào cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Blinken. But not in Israel. And not in America.
Người đang có chuyến thăm Trung Đông lần thứ hai chỉ trong một tháng qua để thúc đẩy ngừng bắn tạm thời.
Và tạo điều kiện cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo ở giải.
Gaza. Dự kiến, các ngoại trưởng Ả Rập sẽ tái khẳng định lập trường của khối, kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức.
Đồng thời cung cấp hỗ trợ nhân đạo khẩn cấp ngay lập tức cho dải Gaza đang bị phong tỏa.
Ngoài ra, các ngoại trưởng Ả Rập cũng sẽ thảo luận với người đồng cấp Mỹ về các biện pháp nhằm kiềm chế xung đột giữa Israel và Hamas.
Và ngăn cuộc khủng hoảng này lan rộng ra toàn khu vực.
Tình hình chiến sự tại dải Gaza vẫn đang diễn biến hết sức căng thẳng.
Trong khi đó, tại thời điểm này, ở dải Gaza, nguồn nhiên liệu đã cạn kiệt.
Giải pháp thay thế cho xe cộ chủ yếu lúc này là sử dụng những chiếc xe lừa kéo làm phương tiện đi lại và vận chuyển.
Tại thành phố Khan Yunis, phía nam dải Gaza, những chiếc xe lừa xuất hiện ngày càng nhiều trên đường.
Tất cả nguồn nhiên liệu còn sót lại ở dải Gaza lúc này chỉ ở các bệnh viện, nhưng cũng chẳng mấy sẽ hết hẳn.
Đây là phương tiện di chuyển chủ yếu của chúng tôi hiện nay.
Chúng tôi không thể sử dụng ô tô. Mọi thứ giờ thật quá khó khăn đối với tôi.
Tôi chưa bao giờ chứng kiến một cuộc chiến và cũng chưa bao giờ phải trải qua điều kiện sống như hiện tại.
Xe ngựa bây giờ quý hơn ô tô. Nếu tình trạng này tiếp diễn, rất có thể chúng ta sẽ không tìm được loài động vật nào có khả năng kéo xe.
Tổng tham mưu trưởng các lực lượng phòng vệ Israel cho biết.
Trong hơn một tuần qua, phía Israel đã nghe tin về việc hết khí đốt tại các bệnh viện ở Gaza.
Nhưng nhận thấy các cơ sở này vẫn còn khả năng cầm cự được. Quan chức này khẳng định khi nhiên liệu tại các bệnh viện trên cạn kiệt, Israel sẽ tiến hành bơm bổ sung và giám sát kho nhiên liệu.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh các mối quan ngại gia tăng về tình trạng cạn kiệt nhiên liệu sử dụng cho máy phát điện tại các bệnh viện ở dải Gaza.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Biệt đội chống khủng bố thuộc Cảnh sát quốc gia Indonesia vừa bắt giữ hai nghi phạm khủng bố thuộc mạng lưới Jamaah Ansharut Daulah.
Có liên hệ với tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Hai nghi phạm nói trên với tên viết tắt là AH và DAM đã bị bắt vào ngày 1 tháng 11 tại tỉnh Tây Java. Usai ditangkap, dua terduga teroris dibawa ke ruang tahanan Polda
Về cáo buộc âm mưu phá hoại cuộc tổng tuyển cử năm 2024.
Kedua terduga teroris dititip sementara di Mapolda NTB sebelum Theo kết quả điều tra, hai nghi phạm khủng bố này đã tham gia một số nhóm trò chuyện trực tuyến trên ứng dụng WhatsApp.
Chia sẻ nội dung liên quan đến hệ tư tưởng cực đoan bắt nguồn từ IS.
Ngoài ra, hai nghi phạm cũng thường xuyên tiến hành gây quỹ với âm mưu phá hoại cuộc bầu cử tổng thống và cơ quan lập pháp.
Vào ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Hai đối tượng này cũng từng tham gia các cuộc thảo luận bàn cách ngăn cản cuộc bầu cử vào tháng 8 năm 2000.
Tháng 10 vừa qua, Cảnh sát quốc gia Indonesia cũng đã mở chiến dịch truy quét, bắt giữ 59 nghi phạm khủng bố.
Với cáo buộc âm mưu thực hiện các vụ tấn công nhằm vào lực lượng an ninh làm nhiệm vụ bảo vệ cuộc bầu cử đầu năm 2000.
Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, ngày 3 tháng 11, Bộ trưởng Nội vụ nước này Ali Yerlikaya cho biết.
Lực lượng an ninh của Thổ Nhĩ Kỳ đã thu giữ 1,1 tấn ma túy.
Trong các hoạt động truy quét ở 44 tỉnh trên cả nước.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ, các hoạt động truy quét có sự tham gia của 387 đơn vị phòng chống tội phạm ma túy.
Gần 1.000 cảnh sát, hai máy bay và 27 chó nghiệp vụ.
Qua truy quét, lực lượng chức năng thu giữ tổng cộng 846 kg methamphetamine.
Một kg cocaine, 15 kg cần sa, 0,5 kg heroin, 35.000 viên ma túy.
Tám khẩu súng và một lượng tiền lớn.
lực lượng chức năng cũng bắt giữ tổng cộng tám trăm bốn mươi sáu kg methamphetamine

Nằm giữa châu Á và châu Âu, Thổ Nhĩ Kỳ đang phải vật lộn với cuộc chiến chống nạn.
Buôn bán ma túy quốc tế suốt nhiều năm qua.
Lực lượng an ninh nước này thường xuyên tiến hành các chiến dịch truy quét ma túy trên quy mô toàn quốc.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 425 triệu đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Bao gồm các loại đạn phòng chống, phòng không và pháo, cũng như vũ khí chống tăng.
Những hạng mục nêu trên cùng với đạn.
Dược dành cho vũ khí hạng nhẹ, đạn phân mảnh và các mặt hàng khác.
Là một phần trong lô thiết bị trị giá 125 triệu đô la Mỹ được lấy từ kho dự trữ hiện có của quân đội Mỹ.
Gói viện trợ mới còn bao gồm các loại đạn dẫn đường bằng laser để đánh chặn máy bay không người lái UAV.
Trị giá 300 triệu đô la Mỹ sẽ được tài trợ thông qua sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Đến nay, Mỹ là nhà tài trợ an ninh lớn nhất của Ukraine.
Với cam kết dành hơn 44,2 tỷ đô la Mỹ cho quốc gia Đông Âu.
Kể từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine bắt đầu vào tháng 2 năm 2022.
Bộ Lao động Mỹ vừa công bố số liệu việc làm tại nước này trong tháng 10.
Với 150.000 việc làm mới, thấp hơn so với dự báo của các chuyên gia trước đó.
Mức tăng việc làm tại Mỹ đã giảm gần một nửa so với con số 297.000 việc làm trong tháng 9.
Mức tăng việc làm chủ yếu ở lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, các cơ quan chính phủ.
Trong khi giảm ở các lĩnh vực sản xuất, giải trí và khách sạn.
Tỷ lệ thất nghiệp bất ngờ tăng lên 3,9% so với mức 3,8% của tháng.
Phản ánh tình trạng nhiều công ty đã buộc phải sa thải bớt nhân viên trước áp lực về lãi suất cao.
Tín hiệu tích cực với người lao động Mỹ là thu nhập của người lao động tiếp tục tăng.
Với mức tăng 0,2% trong tháng 10 và duy trì ở mức tăng 4,1% so với cùng kỳ năm trước.
Nền kinh tế Mỹ vẫn tăng trưởng tích cực trong quý 3 với tốc độ 4,9%, cao hơn gấp đôi so với quý trước.
Thị trường lao động Mỹ dự báo sẽ chậm lại trong những tháng cuối năm.
Đây có thể là tin vui đối với nỗ lực kiềm chế lạm phát của Fed trong suốt một năm qua.
Sau khi cơ quan này đã có một chuỗi dài 11 lần tăng lãi suất liên tiếp.
Và dự kiến tiếp tục duy trì ở mức cao trong thời gian tới.
Thái Lan đã sẵn sàng mở cửa đón đầu tư nước ngoài, đồng thời hợp tác chặt chẽ với khu vực tư nhân.
Để đưa đất nước hướng tới một tương lai phát triển toàn diện và bền vững.
Đây là thông điệp vừa được Thủ tướng Thái Lan Srettha Thavisin đưa ra mới đây.
Thông điệp cải cách nền kinh tế Thái Lan trong bối cảnh đa khủng hoảng.
Thủ tướng Srettha Thavisin nhấn mạnh, Thái Lan cần chuẩn bị sẵn sàng cho tương lai.
Để phát triển trong nền kinh tế toàn cầu ngày càng cạnh tranh, kèm theo nguy cơ xung đột và khủng hoảng khí hậu.
Trong 3 quý vừa qua, xuất khẩu của nước này giảm do lạm phát, lãi suất, chi phí nguyên liệu thô và năng lượng tăng cao.
Ưu tiên của chính phủ là đưa nền kinh tế đi đúng hướng bằng cách giảm chi phí sinh hoạt.
Khuyến khích chi tiêu trong nước, mở rộng đầu tư và kinh doanh.
Trong chiến lược thu hút đầu tư nước ngoài trong giai đoạn 3 đến 5 năm tới.
Thái Lan cũng đặt ra mục tiêu đưa đất nước thành quốc gia có nền kinh tế có giá trị cao.
Thưa quý vị, bữa ăn học đường là một bữa ăn quan trọng của trẻ.
Nó cung cấp dinh dưỡng cho các trẻ em cả một ngày hoạt động và sinh hoạt.
Chính vì vậy mà việc các trường quan tâm đến chất lượng bữa ăn học đường là một điều cực kỳ quan trọng.
Tùy vào nền kinh tế của mỗi quốc gia, văn hóa ẩm thực.
Mà thực đơn và chất lượng món ăn dành cho các em học sinh là không giống nhau.
Chẳng hạn như tại Mỹ, Australia.
Nhu cầu năng lượng và các chất dinh dưỡng trong ngày được chia đều cho bữa sáng, bữa trưa.
Bữa tối sẽ quy định chặt chẽ về đồ ăn ở căng tin.
Chỉ được bán sữa và nước hoa quả tươi 100%.
Còn tại Nhật thì bữa ăn của học sinh sẽ cần đảm bảo trên 10 loại thực phẩm.
Đồng thời phải kết hợp với giáo dục thể chất.
Và trong mục câu chuyện quốc tế phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về bữa ăn học đường tại một số quốc gia trên thế giới.
Mục tiêu là nhằm bổ sung thực phẩm có thể đáp ứng 1/4 đến 1/3 nhu cầu bữa ăn hàng ngày cho học sinh, đặc biệt là cấp tiểu học. Skill for them. In Malaysia, we do have a similar concept of encouraging healthy eating. It is important that the concept of Shokuiku be adapted. I understand Shokuiku is a Japanese term which means food education. Ở Malaysia hay ở bất kỳ quốc gia nào khác, việc rèn luyện thói quen ăn uống cho trẻ phải ngay từ nhỏ. The philosophy was designed to encourage healthy eating in Malaysia or any other country to instill good eating habits from young. Việc này đặc biệt quan trọng trong thời điểm chúng ta phải đối mặt với gánh nặng kép về suy dinh dưỡng. This is particularly important in a time where we are facing the Trong đó, tình trạng thiếu dinh dưỡng như thấp còi, gầy còm.
Cùng tồn tại với tình trạng thừa dinh dưỡng dẫn đến thừa cân và béo phì.
Ngoài ra, các trường cũng được khuyên chỉ nên hợp tác với các bếp ăn. We are in the midst of preparing a proposal to set up a healthy
Có nhiều kinh nghiệm cung cấp thức ăn cho đối tượng học sinh, không phải những bếp ăn đại trà.
Chúng tôi nhận thấy tầm quan trọng của việc thiết lập chế độ dinh dưỡng.
Với việc bố trí các chuyên gia dinh dưỡng có nhiều kinh nghiệm.
Vì vậy, việc giáo dục dinh dưỡng ở trường học là sẽ do một chuyên gia dinh dưỡng đã đăng ký thực hiện.
Còn tại Singapore, các trường học đang áp dụng tiêu chuẩn mới về bữa ăn học đường.
Dành cho trẻ mẫu giáo và trẻ dưới 12 tuổi, nhằm tạo thói quen ăn uống lành mạnh từ khi còn nhỏ.
Ngăn ngừa tình trạng ăn quá ít hoặc ăn quá nhiều.
Tiêu chuẩn mới này do Tập đoàn Y tế Quốc gia đề xuất nhằm đáp ứng các yêu cầu về dinh dưỡng học đường.
Tiêu chuẩn này bổ sung các hướng dẫn hiện hành.
Theo đó, khẩu phần ăn và tỷ lệ phải phù hợp với lứa tuổi.
Chúng tôi hy vọng rằng với những tiêu chuẩn mới này,
Các nhà cung cấp thực phẩm sẽ biết rõ hơn về những điều cần lưu ý khi chế biến thực phẩm an toàn cho trẻ nhỏ.
Và có thể ngăn chặn được các sự cố bất lợi như ngộ độc thực phẩm chẳng hạn.
Trong khi đó, Bộ Nông nghiệp Mỹ cũng đề xuất các tiêu chuẩn mới cho thực đơn học đường.
Nhằm khắc phục tình trạng béo phì cho hàng triệu trẻ em nước này.
Đồng thời cung cấp cho các em những bữa ăn bổ dưỡng.
Hơn tại trường học.
Thành phố New York đang dẫn đầu về thực phẩm, cách ăn uống và lối sống lành mạnh.
Và tôi tự hào thông báo bước tiếp theo trong hành trình của chúng tôi.
Lộ trình giáo dục thực phẩm đầu tiên của thành phố New York.
Với lộ trình này, chúng tôi sẽ dạy các con mình cách ăn uống tốt hơn.
Xây dựng trường học lành mạnh hơn, cộng đồng lành mạnh hơn.
Và một thành phố lành mạnh hơn cho tất cả người dân New York.
Theo Bộ Nông nghiệp Mỹ, mỗi năm có khoảng 30 triệu.
tham gia trường học và một thành phố lành mạnh hơn cho tất cả người dân new york

Đây là những chương trình cung cấp các bữa ăn giá rẻ.
Hoặc miễn phí tại các trường công lập và trường tư thục phi lợi nhuận.
Dự kiến, tiêu chuẩn mới này sẽ được áp dụng từ năm học 2024-2025.